Giang. Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Cả, xã Đông Xuân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc.